Cháy, mọi người đã tới cứu chữa nhưng căn nhà khóa bên trong cho nên công tác cứu hộ gặp nhiều.